Nguyên. Anh này là một người lái xe ạ.
Tôi năm nay 40 tuổi, bị tăng huyết áp.
Gần đây tôi bị một lần có biểu hiện choáng váng, xây sẩm mặt mày.
Mọi thứ quay vòng vòng khi mà thay đổi tư thế.
Tuy nhiên thì chỉ sau một phút là hết.
Bác sĩ xin bác sĩ cho biết đây có phải là dấu hiệu bị đột quỵ hay không?
Làm cách nào để hết những cơn choáng váng và xây sẩm mặt mày?
Tôi có cần tích trữ thuốc An Cung để mang đi mỗi khi bị như vậy để uống luôn hay không ạ?
Xin mời bác sĩ trả lời.
Thế vấn đề là của anh là một người năm nay 40 tuổi, trung niên.
Mà bị tăng huyết áp.
Mà bây giờ có những cái biểu hiện của chóng mặt.
Thì đầu tiên là về huyết áp.
Thì chúng ta phải chắc chắn là phải điều trị bằng thuốc.
Nếu mà chúng ta có huyết áp mà.
Sau khi mà chúng ta đã thư giãn rồi.
Chúng ta đã giảm muối.
Tất cả các thứ mà nó không trở về bình thường.
Chúng ta phải dùng thuốc.
Mà để tránh biến cố tim mạch, tránh tránh tránh.
Tránh đột quỵ chẳng hạn.
Thì nó cũng có những cái nhóm thuốc nhất định.
Người ta chứng minh được nó giảm đột quỵ.
Chứ không phải là tất cả các loại thuốc.
Cho nên là thuốc có sự chỉ dẫn của bác sĩ.
Cái thứ nữa là mình cũng phải kiểm soát cái.
Các thành phần lipid trong máu.
Đường máu như thế nào.
Có bị rối loạn chuyển hóa đường hay không.
Nếu mà có thì chúng ta cũng phải.
Có những cái biện pháp điều trị phù hợp.
Đấy là cái tốt nhất.
Mà phòng ngừa biến cố đột quỵ.
Còn về mang theo an cung.
Thì chúng tôi không khuyến khích.
Bởi vì thật ra là.
Là cái này với tôi thì.
Một là tôi không có kinh nghiệm lắm.
Thứ hai nữa là.
Cái này nó không có nằm trong các phác đồ.
khuyến khích của bác sĩ

Điều trị của cả thế giới.
Cũng như là của Việt Nam.
Chúng ta sẽ dùng theo kinh nghiệm.
Tuy nhiên rằng là.
Nếu như theo tôi được biết.
Thì nếu như mà chúng ta nhồi máu não.
Thì chúng ta có thể sử dụng ăn cung được.
Nhưng mà chúng ta.
Nếu mà xuất huyết não.
Và chúng ta dùng ăn cung.
Thì cái hiện tượng chảy máu nó có sẽ bị nặng hơn.
Vậy thì khi mà chúng ta chưa biết.
Là chúng ta bị xuất huyết não hay nhồi máu não.
Thì chúng ta không nên là tự động dùng.
Vâng, xin cảm ơn phần tư vấn của bác sĩ. Bây giờ.
Là một câu hỏi.